Thưa quý vị, theo bản tin Bộ Y tế cho biết, tính từ 6 giờ cho đến 13 giờ ngày 10 tháng 7.
Có 792 ca mắc mới covid mười chín, trong đó 790 ca ghi nhận trong nước và 2 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Cụ thể, 2 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh là tại Trà Vinh và 790 ca ghi nhận ở trong nước là tại.
Tp hcm 600 ca, Tiền Giang 75 ca, Đồng Tháp 50 ca, Vĩnh Long 26 ca, Sóc Trăng 7 ca, Hưng Yên 7 ca.
Phú Yên 7 ca, Bắc Giang 4 ca, Trà Vinh 2 ca, Cà Mau 2 ca, Bắc Ninh 2 ca, Ninh Thuận 1 ca, Bạc Liêu 1 ca.
Kiên Giang 1 ca, Bình Định 1 ca, Hà Tĩnh 1 ca, Thanh Hóa 1 ca, Thái Bình 1 ca và Hà Nam 1 ca.
Đó thì có 703 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.